Thưa quý vị, để củng cố và tăng cường mối quan hệ giữa Bộ Công an với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Kết hợp chặt chẽ giữa quản lý nhà nước với phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm vi phạm pháp luật về môi trường.
Đồng thời trao đổi kinh nghiệm trong ứng dụng khoa học công nghệ, xây dựng khai thác các cơ sở dữ liệu quốc gia.
Phục vụ công tác quản lý nhà nước và công tác phòng chống tội phạm.
Chiều ngày 19 tháng 4, Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức buổi làm việc trao đổi kết quả công tác phối hợp.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Trần Hồng Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đồng chủ trì buổi làm việc.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng của Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường đã phối hợp chặt chẽ trong công tác bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, quản lý đất an ninh. Trong đó xây dựng và hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Về bảo vệ môi trường trong Công an Nhân dân, đảm bảo bám sát các quy định của pháp luật và hướng dẫn của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường.
Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát môi trường thực hiện có hiệu quả các chuyên đề trọng tâm.
Các đợt cao điểm về đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm.
Và phòng ngừa xử lý các hành vi làm lây lan khi xảy ra dịch bệnh.
Bên cạnh đó, thời gian qua hai bộ cũng đã triển khai thực hiện kịp thời tháo gỡ một số khó khăn vướng mắc.
Trong công tác giám định tư pháp và định giá tài sản trong các vụ việc, vụ án.
Về thực hiện đề án 06 phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022.
Hiện Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường đã thống nhất nội dung sử dụng ba dịch vụ công.
Phối hợp tổ chức kiểm tra an ninh, an toàn hệ thống thông tin.
Khẳng định sự cần thiết và hữu ích của buổi làm việc giữa hai bộ, Bộ trưởng Trần Hồng Hà mong muốn Bộ Công an.
Tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm trong xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, bởi dự án này đã được Bộ Công an.
Thực hiện thành công trên quy mô toàn quốc trong điều kiện hết sức khó khăn.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đề nghị hai bộ cần xây dựng quy chế hợp tác toàn diện.
Không chỉ trong công tác bảo vệ môi trường sau những tác động của dịch bệnh mà còn trong công tác giám định tư pháp.
Và định giá tài sản trong các vụ việc, vụ án, đảm bảo tính kịp thời và đúng pháp luật.
Nhất trí với các ý kiến của Bộ trưởng Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đánh giá sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa hai bộ thời gian qua đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục trao đổi phối hợp với Bộ Công an.
Thực hiện kết nối chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu quốc gia về đất đai.
Hoàn thành trong tháng 6 năm 2022.
Đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với các đơn vị của Bộ Tài nguyên và Môi trường trong công tác bảo vệ môi trường của đất nước.
Trong đó chủ động nắm dự báo tình hình môi trường, tăng cường phòng ngừa, đấu tranh, xử lý nghiêm tội phạm.
Vi phạm pháp luật về môi trường, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để nâng cao hiệu quả xử lý hình sự.
Các vi phạm để mang tính răn đe phòng ngừa.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Sớm có kết luận trưng cầu giám định, yêu cầu định giá tài sản đối với các vụ án vụ việc.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, đồng thời tiếp tục nghiên cứu xây dựng.
Và ban hành quy trình giám định chuẩn ở từng lĩnh vực như đất đai, khoáng sản.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Vào chiều qua đã có buổi làm việc với Công an tỉnh An Giang về chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Sau khi nghe Công an tỉnh An Giang báo cáo tóm tắt tình hình kết quả công tác công an quý 1 năm 2022.
Kết quả triển khai thực hiện chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Và những ý kiến tham luận của công an các đơn vị địa phương trong tỉnh.
Đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những thành tích đạt được của lực lượng công an An Giang thời gian qua.
Qua đó yêu cầu Công an An Giang tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Chú trọng công tác nắm tình hình, công tác nghiệp vụ cơ bản, các yếu tố liên quan đến biên giới, tôn giáo, dân tộc.
Giải quyết rứt điểm các vấn đề phát sinh ngay tại địa bàn cơ sở, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời mong muốn cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Kịp thời hỗ trợ kinh phí xây dựng trụ sở làm việc, điều kiện vật chất cần thiết, trang thiết bị phương tiện.
Công cụ hỗ trợ phục vụ cho hoạt động của lực lượng công an xã, góp phần xây dựng đội ngũ công an cơ sở chính quy.
Tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đóng góp đắc lực vào công cuộc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác đến dâng hoa dâng hương tại khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Thuộc xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Sáng nay tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
SEA Games 31 đã tiến hành phiên họp thứ ba nhằm rà soát, đánh giá toàn diện các mặt công tác đã triển khai.
Từ sau phiên họp thứ hai và xác định các nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến ngày khai mạc đại hội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban chủ trì phiên họp.
Từ sau phiên họp thứ hai đến nay, Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 đã ban hành quy chế hoạt động.
Kế hoạch tổng thể đảm bảo an ninh an toàn SEA Games 31 của Tiểu ban An ninh trật tự.
Ban hành triển khai kế hoạch lịch công tác và phân công thực hiện các kế hoạch phương án bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Cho từng thành viên tiểu ban và công an 12 địa phương trong công tác bảo đảm an ninh an toàn đại hội.
Tổ chức đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, tạo môi trường an toàn lành mạnh.
Phục vụ tổ chức đại hội. Đến thời điểm này, công tác đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31 đã được chủ động.
Triển khai từ sớm từ xa, bám sát với quá trình chuẩn bị tổ chức đại hội, cơ bản bảo đảm tiến độ.
Các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra, sẵn sàng môi trường an ninh an toàn để tổ chức các hoạt động của SEA Games 31 tại Việt Nam.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao, biểu dương công an các đơn vị địa phương.
Đã tích cực chủ động, triển khai cơ bản đáp ứng yêu cầu, mục tiêu bảo đảm an ninh an toàn cho quá trình chuẩn bị tổ chức SEA Games 31.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu thời gian tới cần tiếp tục rà soát, bổ sung, triển khai kế hoạch phương án bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Phù hợp với diễn biến tình hình dịch COVID-19 và phương án lịch trình, chương trình của ban tổ chức đại hội.
Tập trung triển khai phương án bố trí, phân công lực lượng bảo đảm an ninh trật tự lễ khai mạc, lễ bế mạc SEA Games 31.
Tại thành phố Hà Nội và phương án bố trí lực lượng bảo đảm an ninh trật tự tại các địa điểm thi đấu, nơi lưu trú của đại biểu, thực hiện phương án bảo đảm an ninh mạng, an ninh thông tin.
Truyền thông SEA Games 31, phát hiện kịp thời các thông tin xấu độc chống phá đại hội, chống Đảng, nhà nước, đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái thù địch, xuyên tạc công tác tổ chức đại hội.
Tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ tổ chức thành công SEA Games 31 tại 12 địa phương.
Thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, quản lý chặt chẽ vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Triển khai phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông, dẫn đoàn, không để xảy ra tình trạng ùn tắc hoặc tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tới SEA Games 31 và lịch thi đấu của các vận động viên.
Đoàn công tác do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, sáng nay tiếp tục kiểm tra các nội dung.
Liên quan tới đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội theo kế hoạch số 167 KHBCA ngày 13 tháng 4 năm 2022 của Bộ Công an.
Đoàn đã trực tiếp kiểm tra mô hình huy động lực lượng công an khác tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến giao thông.
Theo kế hoạch số 1266 của Công an tỉnh Điện Biên.
Trong 3 ngày đầu tiên thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5.
Mùa du lịch hè 2022, bảo vệ Đại hội thể dục thể thao Đông Nam Á lần thứ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tổ chức triển khai 63 lượt tuần tra kiểm soát.
Lượt cán bộ chiến sĩ ra quân, phát hiện 282 trường hợp vi phạm, lập biên bản 276 trường hợp.
Tạm giữ 78 phương tiện, xử phạt vi phạm hành chính gần 92 triệu đồng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, bắt giữ 11 vụ, 13 đối tượng, thu gần 35 kg ma túy, một súng kíp.
Kiểm tra công tác tại phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Tập trung làm tốt các chuyên đề nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải, trọng tâm làm tốt công tác phân cấp cho lực lượng công an cấp xã.
Về việc đăng ký phương tiện tham gia giao thông.
Tại buổi kết luận kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Điện Biên, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao công tác lãnh chỉ đạo.
Và tổ chức triển khai thực hiện của Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh trong việc bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nhất là trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thời gian tới, để nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Điện Biên cần tập trung làm tốt công tác phòng ngừa.
Mọi hoạt động của lực lượng công an phải lấy con người làm trung tâm, lấy con người làm chủ thể.
Trước mắt, trong dịp 30 tháng 4 1 tháng 5, tập trung làm tốt các chuyên đề về người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Sử dụng ma túy, rượu bia, tăng cường xử lý xe quá khổ quá tải gây mất an toàn giao thông.
Tới đây khi người dân thực hiện thủ tục hành chính sẽ được tạo thuận lợi nhất khi không phải kê khai nhiều lần.
Giảm được thời gian chuẩn bị hồ sơ, giảm chi phí giấy tờ và thời gian xác minh.
Cũng như thời gian đi lại.
Vì vậy mà dữ liệu dân cư phải luôn đảm bảo đúng, đủ, sạch và sống.
Đây là một trong những yêu cầu xuyên suốt của lãnh đạo Bộ Công an.
Ngay khi triển khai xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đến nay về cơ bản Bộ Công an đã thu thập cập nhật, bổ sung thông tin.
Và bảo đảm thông tin dân cư trong cơ sở dữ liệu.
Việc đảm bảo công tác làm sạch dữ liệu có ý nghĩa rất quan trọng.
Khi hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đang được kết nối.
Tích hợp với Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, triển khai nhiều dịch vụ công trực tuyến.
Và kết nối chia sẻ thông tin dân cư với cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ ngành.
Hiện lực lượng công an toàn quốc đã và đang nỗ lực triển khai đồng bộ.
Nhiều biện pháp công tác làm sạch dữ liệu, đảm bảo thông tin của người dân.
Được cập nhật thường xuyên, đầy đủ, chính xác trên hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phường Mỹ An có trên 23.000 nhân khẩu thường trú.
Và trên 5 trường hợp tạm trú.
Đây là phường có tổng nhân khẩu gần như lớn nhất thành phố Đà Nẵng.
Trên cơ sở ra soát, nắm địa bàn và di biến động dân cư.
Lực lượng cảnh sát khu vực thường xuyên xuống tận khu dân cư.
Điều tra xác minh nhân khẩu, chỉnh sửa, bổ sung những trường thông tin còn sai sót hay bị thiếu. Đôi khi vẫn còn rải rác một số ít thôi, những trường hợp người dân ý thức chưa đầy đủ, hiểu chưa đúng vấn đề. Cho nên là khi mà chúng tôi tuyên truyền vận động để hợp tác trong cái việc triển khai thực hiện thì vẫn còn rải rác một số người người ta chưa hợp tác tốt, chưa cung cấp, chưa tự nguyện đến để làm việc, để khai báo các cái thông tin và hợp tác cung cấp các cái dữ liệu công dân.
Việc xác minh cập nhật thông tin hiện cũng gặp không ít khó khăn.
Trên thực tế, có những hộ dân đã chuyển đi nơi ở mới.
Nhà đã bán qua nhiều người nhưng vẫn chưa cắt khẩu.
Yêu cầu về công tác làm sạch dữ liệu cũng phải thường xuyên cập nhật hơn.
Nhằm không để xảy ra sai sót.
Làm sạch dữ liệu thì nhiều cái là trong đó là gặp nhiều cái vướng mắc là thời gian trả lời kết quả xác minh.
Và trong đó là những hộ dân mà đã bán đi từ rất lâu nay không biết rõ nguồn gốc để hết.
Bởi chúng tôi là cảnh sát khu vực mà đi từng ngõ gõ từng nhà là công việc thường xuyên.
Để làm cái dữ liệu đủ sạch sống theo chỉ tiêu của Bộ Công an đề ra.
Việc làm sạch dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống và giải quyết các yêu cầu liên quan đến cấp mã định danh cho công dân.
Rồi là cấp căn cước công dân.
Thì cơ bản đến giờ này rà soát là chúng tôi đánh giá là đạt được khoảng tiệm cận được con số là 100%.
Theo cái yêu cầu của bộ cũng như của giám đốc công an thành phố và công an quận Ngũ Hành Sơn đề ra.
Song song với công tác rà soát dữ liệu dân cư, lực lượng công an cơ sở khi xuống trực tiếp từng hộ.
Cũng tiến hành kiểm tra thông tin số định danh cá nhân với các trường hợp chưa có.
Thu thập thông tin dân cư đối với các trường hợp chưa được thu thập.
Đây là lần rà soát cuối cùng để cập nhật thông tin dân cư trước khi tiến tới.
Xóa bỏ hoàn toàn sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hiện hành.
Trên địa bàn Lương Ninh đa số là người dân đi lao động trong giờ, cho nên là cán bộ đến hộ là không gặp được chủ hộ để mà xuất trình được những cái giấy tờ liên quan đến là thu thập dữ liệu dân cư. Thì để cái khắc phục cái tình trạng này á, thì cán bộ chiến sĩ đã là tranh thủ làm cái khung giờ từ 10 giờ cho tới 11 rưỡi và là 15 17 giờ 30 cho tới 20 giờ 30 vào ban đêm để là đảm bảo đúng cái tiến độ quy định. Tiến tới mục tiêu đảm bảo 100% công dân trên địa bàn sẽ được thu thập dữ liệu dân cư.
Được cấp căn cước công dân và thông báo số định danh cá nhân theo quy định.
Hiện nhiều địa phương đã tăng cường thành lập các tổ cũng như xây dựng nhiều phương án triển khai thực hiện.
Trong đó, tập trung dồn lực việc đối chiếu, kiểm tra, phúc tra thông tin trên cơ sở đảm bảo mốc thời gian.
Chất lượng làm sạch dữ liệu dân cư, không chủ quan nóng vội vì.
Công tác làm sạch dữ liệu, đối chiếu thông tin thì sẽ được thực hiện từ nay cho đến hết ngày 30 tháng 4.
Sau đó thì sẽ tổng kết hàng ngày, thì sau khi mà đối chiếu dữ liệu xong thì sẽ có xử lý luôn cái dữ liệu.
Tức là đảm bảo những ai mà sai sót, những ai mà thông tin còn thiếu thì sẽ được cập nhật, bổ sung.
Và phối hợp với bên cạnh đó thì tích cực phối hợp với ngành tư pháp để làm các thủ tục liên quan đến hộ tịch.
Để đảm bảo rằng là người dân được điều chỉnh một.

Trung tâm đang thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Quyết liệt chỉ đạo trong việc tập trung thực hiện các công tác về làm sạch dữ liệu đúng đủ sạch sống.
Trong đó tập trung giám sát các cấp từ cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã phường thị trấn.
Trong việc vào hệ thống để thực hiện các công tác nghiệp vụ.
Và việc thực hiện này được giám sát thường xuyên và có báo cáo lãnh đạo bộ để nắm và chỉ đạo.
Hiện chính phủ đang nỗ lực triển khai.
Trước tiên 25 dịch vụ công thiết yếu nằm trong đề án phát triển ứng dụng dữ liệu.
Về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Trong đó xác định dữ liệu dân cư là dữ liệu gốc.
Các cơ sở dữ liệu của các bộ ngành xây dựng phải căn cứ vào dữ liệu dân cư và có sự kết nối, chia sẻ.
Chính vì thế, dữ liệu dân cư trong hệ thống do Bộ Công an quản lý phải đảm bảo cao nhất 4 tiêu chí.
Đúng, đủ.
Đây cũng là yêu cầu được Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhấn mạnh lưu ý.
Việc làm sạch dữ liệu là yêu cầu có ý nghĩa sống còn đối với cơ sở dữ liệu dân cư.
Bây giờ hiện nay rất nhiều các nơi đang muốn kết nối này.
Nhưng mà mình đòi hỏi là những cái dữ liệu đó phải được sạch, phải được sống, phải được đúng, phải được đủ.
Mới kết nối được.
Chứ còn nếu chúng ta kết nối với những cái cơ sở dữ liệu mà của các ngành khác mà lại không đảm bảo cái tiêu chí của chúng ta.
Thì cái dữ liệu chúng ta cũng bị ảnh hưởng.
Thì nội bộ chúng ta phải làm sạch cái dữ liệu của chúng ta đầu tiên.
Bây giờ tất cả những cái tồn tại C06 đã thông báo rồi.
Những cái chưa sạch đó phải nhanh chóng khẩn trương.
Đấy, nay mai chỗ nào, đơn vị nào, cá nhân nào mà ẩu về cái này.
Làm bẩn dữ liệu này.
Phải kỷ luật.
Tôi đề nghị các đồng chí giám đốc công an địa phương phải quán triệt tinh thần rất quyết liệt.
Kiểm tra, đôn đốc, đánh giá trách nhiệm từng cấp.
Đây là mệnh lệnh chiến đấu.
Đấy, cũng là kỷ luật công tác của lực lượng công an.
Theo đánh giá, trong số các dữ liệu trong quá trình chuyển đổi số.
Quan trọng nhất là dữ liệu về con người, công dân.
Vì thế, việc hoàn thành cơ sở dữ liệu về con người là rất quan trọng.
Khai thác hiệu quả từ cơ sở dữ liệu lớn này sẽ giảm được chi phí đầu tư mới.
Không trùng lắp, khắc phục những bất cập trong công tác quản lý thông tin dân cư mang tính đơn lẻ giữa các ngành hiện nay.
Từ đó có các ứng dụng cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Và tới đây, người dân không phải yêu cầu khai báo lại những thông tin đã có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi thực hiện các thủ tục hành chính tại các cơ quan nhà nước.